Của truyền hình Công an Nhân dân. Chương trình được phát sóng vào lúc 19h45 thứ năm hàng tuần trên kênh ANTV.
Thưa quý vị, trước sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ số và các nền tảng xã hội trên không gian mạng.
Các đài phát thanh truyền hình đang nỗ lực đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số.
Xây dựng nền tảng số quốc gia về phát thanh truyền hình để liên kết hợp tác trong sản xuất nội dung.
Ứng dụng công nghệ và quản lý vận hành có hiệu quả.
Câu chuyện về sự chuyển mình của phát thanh trong thời đại số sẽ là nội dung chính của chương trình ngày hôm nay.
Nhưng trước hết là những thông tin bảo mật đáng chú ý trong tiểu mục Cảnh báo số.
Mới đây, BKAV đã chỉ ra một chiến dịch tấn công bằng virus mới.
Mang tên Spectral Viber nhằm vào máy tính của hàng loạt doanh nghiệp và người dùng tại Việt Nam thông qua lỗ hổng SMB.
Theo đó, qua lỗ hổng trong giao thức SMB trên Microsoft Windows.
Thì ta có thể xâm nhập hệ thống và triển khai.
Cài Spectro Viber như mở cửa hậu nhằm duy trì kết nối đến thiết bị lây nhiễm trên máy tính của nạn nhân.
Tiền tảng tiếp tục hành vi độc hại như thực thi mã độc, tiếp cận và đánh cắp dữ liệu người dùng.
Các chuyên gia khuyến cáo người dùng cần cập nhật bản vá Windows càng sớm càng tốt.
Những tổ chức doanh nghiệp cũng được khuyến nghị triển khai thêm các giải pháp giám sát an ninh mạng.
Để hỗ trợ phát hiện sớm nhằm ứng cứu xử lý kịp thời.
Các chuyên gia của Kaspersky mới đây đã phát hiện một chiến dịch tấn công nhắm mục tiêu vào các thiết bị iOS.
Chiến dịch này phát tán các tin nhắn khai thác không cần nhắc thông qua iMessage.
Với mục đích để chạy phần mềm độc hại nhằm giành quyền kiểm soát hoàn toàn đối với thiết bị và dữ liệu người dùng.
Nạn nhân sẽ nhận được một tin nhắn qua iMessage với tệp đính kèm.
Tin nhắn này tự động kích hoạt một lỗ hổng dẫn đến việc thực thi mã.

Mục tiêu cuối cùng của kẻ xấu là bí mật theo dõi người dùng.
Sau khi kẻ tấn công thiết lập thành công, sự hiện diện của chúng trên thiết bị tin nhắn sẽ tự động bị xóa phần mềm gián điệp.
Lặng lẽ truyền thông tin cá nhân của người dùng đến các máy chủ từ xa.
Vâng thưa quý vị, ngay từ khi ra đời vào đầu thế kỷ.
20, đài phát thanh đã thu hút công chúng bằng cách cung cấp tin tức và giải trí một cách tức thời chưa từng có trước đây.
Cho đến năm 1945, cùng với sự xuất hiện của truyền hình, radio vẫn là phương tiện truyền thông phổ biến nhất thế giới.
Tuy nhiên, cho tới đầu thế kỷ 21, radio phải đối mặt với áp lực cạnh tranh nhiều hơn từ các dịch vụ âm thanh số vệ tinh và Internet.
Những người lớn tuổi giờ đây cũng đang làm quen dần với công nghệ của thời đại số.
Vậy radio và thói quen của công chúng phát thanh hiện nay ra sao?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Nhạc sĩ nhà thơ Phạm Việt Long nghe đài từ thời thơ ấu.
Tới nay, dù đã cập nhật thông tin và tin tức qua nhiều phương tiện khác.
Nhưng ông vẫn còn gìn giữ những kỷ vật về máy phát thanh từ thời đó.
Hồi ức về những âm thanh của Đài Tiếng Nói Việt Nam vẫn còn nguyên vẹn trong ông.
Tôi tiếp xúc với Đài Tiếng nói Việt Nam có lẽ vào khoảng 8-9 tuổi.
Đó là khi mà tôi ở.
Chiến khu Việt Bắc trở về thủ đô cùng với gia đình.
Và cái câu nói là đây là tiếng nói Việt Nam phát thanh từ Hà Nội, thủ đô nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Thì nó vang lên và nó gây ấn tượng rất là lớn cho tôi.
Và về sau này cứ đi đâu mà nghe câu đó thì nó lại nhớ lại cái thời mình mới về thủ đô.
Và được từ cái chiến tranh mà để trở về cái cuộc sống hòa bình.
Bây giờ thì cách tiếp cận thông tin của tôi với nhiều luồng thông tin.
Thì thông qua mạng internet là chính.
Radio nó đã gần như là lùi vào quá khứ.
Nhưng mà nó vẫn sống trong lòng mình.
Đấy là kỷ niệm.
Cho nên là thỉnh thoảng tôi vẫn mở để nghe.
Để nghe cái âm sắc của cái radio nó khác cái chỗ khác lắm.
Thưa quý vị, ngày nay với sự phát triển của công nghệ và mạng Internet.
Chúng ta có rất nhiều cách khác nhau để có thể tiếp cận thông tin.
Còn đối với radio thì vẫn luôn có một lượng thính giả trung thành.
Thường xuyên nghe và cập nhật tin tức hàng ngày.

Buổi chiều tôi là lái xe được khoảng tầm hơn chục năm rồi.
Thì cứ giờ cao điểm là tôi thường xuyên hay bật và nghe VOV.
Thính giả của chúng ta giờ đây đã có những cái thói quen.
Và một cái yêu cầu rất là cao.
Họ không còn ngồi thụ động để ngồi trước radio.
Để nghe lần lượt tất cả các.

Như ngày trước nữa. Mà giờ đây thì họ muốn nghe phát thanh ở.

Mọi lúc mọi nơi thông qua cái chiếc cái điện thoại thông minh của mình.
Và cũng từ điện thoại thông minh.
Thính giả đã tiếp cận được đa dạng cái thông tin từ mạng xã hội.
Và các cái loại hình báo chí khác.
Tuy nhiên, với ưu thế nhanh, không bị nhiễu sóng.
Phát thanh vẫn là địa chỉ tin cậy để độc giả.
Tìm kiếm được các nguồn thông tin chính thống có kiểm chứng.
Phát thanh vẫn là cái công cụ thu phổ biến của nhiều người dân.
Nhất là những người tham gia giao thông, người dân ở các vùng quê, miền núi, hải đảo.
Ra đời giữa lúc cuộc kháng chiến chống Mỹ đang ở thời kỳ ác liệt nhất.
Ngày 24 tháng 12 năm 1965, Đài Phát thanh vì an ninh Tổ quốc.
nay là Phát thanh Công an Nhân dân, đã khẳng định bản sắc và sức hấp dẫn riêng.
Giữa dòng chảy thông tin đa dạng khi phản ánh chân thực, sinh động.
Kịp thời về hoạt động của lực lượng công an trên mọi mặt trận.
Trải qua gần 60 năm phát triển, phát thanh, Công an Nhân dân tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền.
Kế thừa và phát huy những đặc điểm của thể loại báo nói trong thời đại kết nối số.
Tác phẩm Giữa làn ranh sinh tử mà đơn vị mang đến kỳ liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 15.
Thay đổi kịch bản và cập nhật thông tin thời sự về sự hy sinh của ba cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Trong vụ hỏa hoạn tại Hà Nội, chỉ vỏn vẹn một ngày trước khi dự thi chính câu chuyện về những người lính quả cảm.
Cùng nhiều câu chuyện khác về một lực lượng rất đặc thù được chia sẻ bởi nhân vật khách mời.
Đã khiến cho nhiều người không khỏi xúc động và nhận được lượng tương tác thính giả kỷ lục.
Trước khi cái chương trình của chúng tôi lên sóng trực tiếp tại Liên hoan phát thanh toàn quốc ấy,
Thì xảy ra một cái sự kiện khá là đau lòng.
Đêm hôm đấy chúng tôi quyết định sẽ thay đổi kịch bản, thay đổi cái hướng tiếp cận vấn đề.
Thì cái chương trình đấy thì nó đã thuyết phục hoàn toàn ban giám khảo và gần như tất cả thính giả, khán giả.
Ở trong cái studio của Đài Tiếng nói Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào buổi sáng hôm ấy.
Rất nhiều người hôm đấy đã khóc.
Chúng tôi thấy là gì?
Đấy cũng là một cách để người làm phát thanh hiện đại tiếp cận cách làm của mình.
Phát thanh hiện đại theo chúng tôi quan niệm mà chúng tôi vẫn làm.
Đấy là làm phải tiếp cận hàng ngày hàng giờ với tính thời sự.
Đấy chính là cái sự phát huy được cái thế mạnh của phát thanh so với cái loại hình báo chí khác.
Báo hình hoặc là báo giấy chẳng hạn.
Thì phát thanh nó có cái thế mạnh là cái sự tương tác đối với thính giả.
Là chương trình được ra đời cùng những ngày đầu tiên của Đài Tiếng Nói Việt.
Chương trình tiếng Anh thành lập vào ngày 7 tháng 9 năm 1945.
Thực hiện phát sóng trên sóng ngắn để phục vụ cho các thính giả nước ngoài nghe.
Sau gần 80 năm phát triển, phòng tiếng Anh của kênh phát thanh đối ngoại, Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Bên cạnh việc phát sóng những tần số truyền thống cũng đã phát triển thêm trên các hạ tầng số khác.
Mở rộng và tiếp cận được tới nhiều nhóm đối tượng công chúng khác nhau.
Giúp tăng tính lan tỏa của công tác truyền thông báo chí.
Khi mà chúng ta có cái công nghệ mới thì chúng ta sẽ có những cái hình thức báo chí mới và hình thức làm việc mới.
Thí dụ như có thể làm podcast, làm livestream, nó cũng là một cái công việc khá mới mẻ với chúng tôi.
Thì trong quá trình mà vừa làm thì chúng tôi cũng vừa rút kinh nghiệm để làm thế nào mà có thể có những cái sản phẩm tốt nhất.
Bên cạnh đó thì tương tác trên cái nền tảng xã hội, trên cái nền tảng của trang fanpage.
Thì nó cũng là một điều mà khiến cho chương trình của chúng tôi nó sẽ vươn dài, vươn xa hơn và tiếp cận nhiều hơn với thính giả.
Trang thông tin điện tử vovworld.vn ra đời vào là tháng 12 năm 2011.
Thì trước đó các chương trình phát thanh đối ngoại của Đài Tiếng nói Việt Nam.
Chủ yếu là phát bằng sóng ngắn ra nước ngoài và có phát bằng sóng FM.
Tiếp cận của công chúng đối với cả phát thanh đối ngoại trừ ở nước ngoài là nó sẽ hạn hẹp và gây khó khăn.
Tuy nhiên là từ sau năm 2011 thì khi có cái trang web này.
Thì ở bất kỳ đâu người ta cũng đều có thể tiếp cận với cả thông tin của.
VOV5. Cái thông tin của VOV5.
Chính vì vậy là những cái thông tin mà phát sóng ở trong nước hay ngoài nước.
Những cái tin mà vốn là chia ra là dành cho đối tượng ở nước ngoài hoặc là dành cho đối tượng đang ở Việt Nam.
Nó dần dần cái khoảng cách nó bị xóa nhòa đi.
Hiện giờ thì các chương trình phát thanh đối ngoại đã xuất hiện ở trên các app của VOV như là VOV Live hoặc là VOV Media.
Tuy nhiên thì chúng tôi định hướng là phát triển tiếp lên các cái định dạng mới.
Ví dụ như podcast.
trên các nền tảng như là podcast hoặc là Spotify, rồi các cái video clip đẩy lên YouTube.
Cái tốc độ phổ cập mạng 4G, 5G hay là tốc độ phát triển internet ở Việt Nam hiện giờ rất là lớn.
Tỷ lệ người dân sử dụng mạng internet ở Việt Nam cũng như là các cái phương tiện di động như là điện thoại di động, máy tính bảng.
Hiện giờ nằm trong top đầu ở trên thế giới.
Với cái việc đó thì nó sẽ trở thành những điều kiện vô cùng thuận lợi để ngành phát thanh có thể phát triển.
Khi chúng ta số hóa các chương trình.
Các chương trình phát thanh đẩy lên mạng internet.
Công nghệ và Internet xuất hiện đã đặt phát thanh trước những thách thức không hề nhỏ.
Tuy nhiên, các đơn vị phát thanh đã và đang sử dụng những yếu tố này một cách hiệu quả để nâng cao chất lượng của chương trình.
Cũng như tăng tính tương tác với công chúng, đưa phát thanh tới gần với công chúng hơn.
Chỉ cần tận dụng tốt những ưu thế của mình để đồng hành cùng với kỷ nguyên số.
Phát thanh vẫn sẽ là một trong những phương tiện thông tin đại chúng quan trọng và có một chỗ đứng vững chắc trong lòng của công chúng.
Với xu thế số, phát thanh số hoặc là báo chí số chẳng hạn, thì cái đấy thì chúng tôi cho rằng đấy là một xu hướng không thể đảo ngược.
Nếu mình tiếp tục cuộc hành trình của mình mà mình không bị bỏ rơi lại phía sau.
Thì mình chấp nhận phải hòa nhập vào cái dòng chảy của báo chí số hiện nay.
Thì phát thanh Công an Nhân dân cũng vậy thôi.
Chúng tôi sẽ đang có những cái phương án để mình tiếp cận thính giả của mình bằng các cái phương tiện khác.
Ví dụ như.
Qua mạng xã hội, qua YouTube và qua rất nhiều những cái qua app chẳng hạn.
Và rất nhiều những cái phương tiện khác.
Thì bởi vì đấy, cái cách làm thì không thay đổi nhưng cách tiếp cận thính giả phải thay đổi.
Và trong thời đại số này thì không có cách nào khác.
Đấy là phải hòa nhập vào cái xu hướng số hóa của báo chí.
Ngành phát thanh Việt Nam thì nó cũng có những cái đặc thù riêng.
Thế thì trong cái việc đó thì tôi thấy là hiện nay các cái đài phát thanh truyền hình cũng đang.
Cố gắng và đang có những cái kết quả rất rõ rệt.
Tuy nhiên thì nó vẫn còn cần một cái sự đồng nhất cao hơn nữa.
Bởi vì chuyển đổi số ở đây nó là một cái giải pháp mà nó mang tính toàn diện và tổng thể.
Thì khi mà thực hiện được đúng cái nhiệm vụ mà khi mà đồng nhất cao hơn.
Thì nó sẽ tăng được cái tính hiệu quả cũng như dịch vụ mang tính hướng đối tượng cho công chúng nghe đài.
Bên cạnh những thách thức thì đây cũng là cơ hội lớn để phát thanh tự làm mới mình.
Tạo ra được những chương trình sinh động, thu hút đông đảo khán thính giả.
Làm cho tác phẩm đến gần với thính giả hơn.
Như vậy, phát thanh không những sẽ vẫn tồn tại mà còn phát triển đa dạng và phong phú hơn.
Ngay trong môi trường truyền thông đa phương tiện.